Chiều ngày 10 tháng 12 tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra hội thảo kết nối và phát huy các nguồn lực.
Để start up Việt nhìn ra thế giới, dưới sự chủ trì của Bộ Khoa học và Công nghệ.
Cùng sự tham gia của Ủy ban về người Việt Nam ở nước ngoài của thành phố Hồ Chí Minh.
Sự kiện là nơi gặp gỡ giới chuyên gia, cơ quan ngoại giao, nhà đầu tư, đơn vị hỗ trợ khởi nghiệp.
Nhà khởi nghiệp trong nước và nước ngoài tại Việt Nam.
Với chủ đề rất được quan tâm hiện nay là huy động vốn và mua bán sát nhập doanh nghiệp.
Hội thảo gồm 3 nội dung chính, cùng sự chia sẻ của 12 diễn giả trong nhiều lĩnh vực.
Đó là tình hình huy động vốn và M&A Việt Nam và thế giới, cơ hội thách thức cho Việt Nam.
Start up ở Việt Nam và start up nhìn ra thế giới.
Đây là sự gặp gỡ của những nhân tài Việt tại nhiều quốc gia.
Người nước ngoài có dấu ấn tốt đẹp tại Việt Nam.
Không chỉ là cơ hội chia sẻ kiến thức, kinh nghiệm mà còn là cầu nối để người tham dự và start up.
Có hướng nhìn mới về thị trường trong tương lai và nhận biết các xu thế đang được quan tâm hiện nay.